Dự kiến tiêm mũi 2 vaccine covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trong quý tư.
Thông tin được đưa ra tại buổi làm việc của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Về kế hoạch thực hiện năm học 2021-2022 diễn ra vào chiều ngày 12 tháng 10.
Bảo đảm an toàn cho học sinh đến trường, Bộ Y tế đang lên kế hoạch lộ trình triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em, trước hết thì sẽ triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Dự kiến vào ngày 15 tháng 10, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho nhóm trẻ em này.
Bộ Y tế phấn đấu trong quý tư năm 2021 thì sẽ tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 cho 90.
Trên tổng số 8,1 triệu trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi của cả nước.
Cùng với đó, Bộ Y tế đang rà soát thống kê số trẻ em từ 3 đến 11 tuổi.
Đồng thời tiếp cận các nguồn vaccine, tham khảo ý kiến chuyên môn của các chuyên gia.
Nhà khoa học để sẵn sàng có hướng dẫn tiêm cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi khi có vaccine.